Sau 20 năm cùng với những biến đổi từ thực tế, luật doanh nghiệp đã qua hai lần sửa đổi thay thế.
Năm 2005 và năm 2014. Và tại kỳ họp Quốc hội lần này, luật doanh nghiệp sẽ được lấy ý kiến.
Để tiếp tục sửa đổi và thông qua. Nhiều chuyên gia cho rằng đây là thời điểm quan trọng.
Để Việt Nam sửa đổi luật nhằm mang tới một xung lực mới cho khu vực kinh tế tư nhân?
Một trong những điểm đáng chú ý nhất của dự án luật doanh nghiệp sửa đổi lần này.
Là việc lần đầu tiên kinh tế hộ gia đình đưa vào phạm vi điều chỉnh của luật.
Điều này được nhìn nhận là có tác động rất lớn tới môi trường kinh doanh của Việt Nam.
Khi lực lượng này hiện đóng góp tới hơn 30% GDP.
Khung pháp lý như hiện nay nó sẽ cản trở cái gọi là quyền kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Và nó trái với nguyên tắc là đáng nhẽ ra ta phải thúc đẩy hoạt động kinh doanh dù dưới bất kể hình thức nào.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn hay công ty cổ phần hay là hộ.
Thế thì chúng tôi cho rằng là hoàn thiện khung pháp lý về hộ là cần thiết và phải làm ngay.
Thế chính vì vậy mà chúng tôi chọn lần này là khi trong cái cơ hội để sửa luật doanh nghiệp.
Các chuyên gia đánh giá sau nhiều lần sửa đổi.
Luật doanh nghiệp của Việt Nam đã ngày càng phát huy tốt hơn quyền tự do kinh doanh.
Trong việc giảm giao cản, bãi bỏ điều kiện kinh doanh bất hợp lý.
Tạo cơ hội nhiều hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt, việc thay đổi tư duy quản lý nhà nước từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Có ý nghĩa rất lớn khi Việt Nam tham gia hội nhập và thực thi các hiệp định thương mại tự do.
Đây là thời điểm rất quan trọng để Việt Nam tiếp tục tiến hành sửa đổi luật.
Theo tinh thần cải cách mạnh mẽ về môi trường kinh doanh.
Đây đang là một thời điểm bước ngoặt để tạo ra một cái xung lực.
Một động lực mới mạnh mẽ hơn.
Đó là tạo khu vực kinh tế tư nhân trong nước trở thành không những là động lực quan trọng.
Mà phải là động lực quan trọng chủ yếu đối với tăng trưởng Việt Nam.
Cái sửa đổi để phù hợp, để làm sao để giúp cho các doanh nghiệp tư nhân chúng ta phát triển.
Và nghị quyết Đảng số 12 thì chúng ta được biết là ưu tiên cho kinh tế tư nhân trở thành động lực kinh tế.
Nếu tôi nghĩ ngoài cái việc mà đóng góp vai trò thì họ giữ một cái động lực chủ yếu.
Để làm sao tăng cái việc đóng góp vào ngân sách và quan trọng nhất là tạo ra công ăn việc làm.
Với sự phát triển mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Nền kinh tế thế giới và Việt Nam đã có nhiều thay đổi.
Do đó, các cử tri kỳ vọng quá trình soạn thảo luật hôm nay phải bảo đảm.
Vừa tiếp nối tinh thần của các phiên bản luật trước đó nhưng cũng phải phù hợp với hoàn cảnh thực tiễn.
Luật doanh nghiệp phải đồng hành và kết hợp với cải cách cả hệ thống tòa án.
Thì mới tạo ra hệ thống thể chế thân thiện thị trường vì doanh nghiệp và thúc đẩy phát triển.